Một số cơ chế chính sách làm cơ sở thúc đẩy việc xử lý, sử dụng tro xỉ ở các nhà máy nhiệt điện để sản xuất vật liệu xây dựng.